Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã có buổi làm việc với Tập đoàn Bưu chính Viễn thông Việt Nam.
Về kết quả tái cơ cấu của tập đoàn và những khó khăn thuận lợi trong việc tái cơ cấu.
Phát biểu tại buổi làm việc, Thủ tướng đã biểu dương kết quả tái cơ cấu của Tập đoàn Bưu chính Viễn thông Việt Nam.
Đồng thời khẳng định viễn thông là ngành quan trọng trong phát triển kinh tế của đất nước.
Thủ tướng cho rằng trong tái cơ cấu tập đoàn VNPT đã bảo tồn được những giá trị nền tảng cũ.
Lấy đó làm cơ sở để phát triển theo hướng mới.

Bên cạnh những kết quả đã đạt được thì VNPT vẫn gặp phải những tồn tại hạn chế sau tái cơ cấu.
Việc điều hành sản xuất kinh doanh trong nửa cuối năm 2015 vẫn còn đan xen giữa mô hình cũ với mô hình mới.
Quan hệ sản xuất, cơ chế chính sách chưa được ban hành kịp thời.
Hệ thống công cụ quản lý đã có song chưa đầy đủ, chưa đồng bộ.
Phối hợp giữa các đơn vị thành viên chưa nhịp nhàng, hoạt động nghiên cứu khoa học và công nghệ còn thiếu và yếu.
VNPT đã khai trương dịch vụ di động vệ tinh Vinaphone S.
Đây là dịch vụ di động vệ tinh của Vinaphone với vùng phủ rộng lên đến 2/3 thế giới và phủ sóng 100% lãnh thổ Việt Nam.